Ngày mùng 8 tháng 2, tức là mùng 4 Tết, trên dòng sông chảy ngược Đắk Bla, thành phố Kon Tum.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Con Tum đã tổ chức giải đua thuyền độc mộc truyền thống Mừng Đảng, Mừng Xuân.
Giải đua thuyền độc mộc năm 2019 thu hút được 88 vận động viên.
Với 44 thuyền đua đến từ 7 đơn vị xã phường của thành phố Kon Tum và huyện Sa Thầy.
Các vận động viên tham gia tranh tài ở các cự ly 200 m nam, 1.500 m nam.
Đặc biệt giải năm nay, lần đầu tiên có 12 vận động viên nữ tham gia ở cự ly 200 m nữ.
Mỗi thuyền do hai vận động viên điều khiển.
Sau tiếng trống khai hội, các chàng trai Ba Na, Gia Rai, Xê Đăng cùng nhau đua tài sôi nổi.
Thể hiện sự khéo léo, dẻo dai, cường tráng trong sự cổ vũ.
Gieo hò của hàng nghìn người dân bên hai bờ sông Đắc La.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhằm lưu giữ những nét đẹp văn hóa truyền thống của các dân tộc trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Cũng như quảng bá văn hóa con người Kon Tum đến với bạn bè trong nước và quốc tế.